Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phạm Minh Cường, Nguyễn Văn Giáp, Trần Vương Trọng Nghĩa và Trương Công Việt về tội cướp tài sản và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, sáng ngày 14 tháng 10 năm 2022, Cường, Nghĩa và Giáp điều khiển xe ô tô từ tỉnh Đắk Nông về thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk và bàn bạc đến nhà ông Vũ Văn Mỹ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng và vợ là Lê Thị Thiệt để chiếm đoạt tài sản. Đợi ông Mỹ rời khỏi nhà, ba đối tượng đột nhập vào nhà tháo camera, dùng roi điện uy hiếp khống chế bà Thiệt mở két sắt lấy toàn bộ tiền và vàng với tổng trị giá hơn 2,3 tỷ đồng.
Trên đường tẩu thoát, Cường nhờ Việt đem cất giấu tiền và một điện thoại. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Minh Cường 19 năm tù, Trần Vương Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Giáp đều 18 năm tù cùng với tội cướp tài sản, Trương Công Việt 8 năm tù về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.